Nhằm giúp đỡ các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, hàng ngày phải đi bộ đến lớp.
Trường Trung học phổ thông số 4 huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai đã phát động chương trình.
Chiếc xe đạp dành cho học sinh xa trường.
Những chiếc xe đạp mượn đã giúp không ít học trò nghèo thoát khỏi cảnh thất học, muộn học.
Và vượt qua khó khăn để đến lớp đến trường.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Từ 2 năm nay, hai anh em Vương Văn Hưởng và Vương Thị Kim Hoàn không còn phải dậy từ 5 giờ sáng.
Để đi bộ quãng đường gần 6 km đến trường nữa.
Bây giờ các em có thể dậy muộn hơn một chút mà không lo đến lớp muộn.
Bởi các em đã được nhà trường cho mượn hai chiếc xe đạp.
Nằm trong chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường để đến lớp hàng ngày.
Trước đây thì chưa được nhà trường cho mượn xe đạp thì bọn em phải đi học rất vất vả.
Đi phải dậy sớm, học thường xuyên, nếu mà những ngày mưa bão thì thường xuyên đi học muộn.
Thì từ khi có xe đạp thì bọn em.
Đỡ hơn một tí là có thể dậy muộn hơn mọi khi một tí để đi trời nó bớt lạnh.
Quãng đường bọn em đến trường thì được rút ngắn lại, thời gian đi nó ngắn hơn.
Trường Trung học phổ thông số 4 Văn Bàn có 89% là học sinh đồng bào các dân tộc thiểu số.
Với hơn 90% là học sinh nghèo và cận nghèo.
Nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở xa trường khiến các em phải đi bộ đi học.
Vì vậy, tình trạng đi học muộn, bỏ học thường xuyên xảy ra.
Tỷ lệ chuyên cần đạt thấp.
Tuy nhiên, từ khi thực hiện chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường đến nay.
Tình trạng học sinh đi học muộn, bỏ học đã không còn, tỷ lệ chuyên cần luôn ở mức 97% trở lên.
Nhà trường cũng đã bàn cùng với chi bộ chỉ đạo.
Ban giám hiệu nhà trường phối hợp với Chữ thập đỏ, đoàn thanh niên.
Thì đã cùng họp và bàn, cũng xây dựng ra thành ý tưởng là chương trình xe đạp cho các em học sinh.
Chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường.
Được thành lập từ năm 2010, trải qua 6 năm, đến nay nhà trường đã vận động.
Quyên góp cho các em mượn tổng số 125 chiếc xe đạp với hàng trăm lượt học sinh.
Nhà trường cũng thường xuyên hướng dẫn, kiểm tra và sửa chữa miễn phí cho những em có xe bị hỏng.
Giúp các em yên tâm hơn khi đến lớp.
Bước đầu nhà trường triển khai đi mua những chiếc xe đạp cũ để cho các em mượn.
Và phấn đấu mỗi một năm là từ 17 đến 20 chiếc.
Qua 6 năm thực hiện cái chương trình này thì cái kết quả học tập của các em.
Hàng năm được tăng dần đều. Mỗi một năm kết quả học sinh khá giỏi đều được tăng từ 4 đến 5%.
Nhờ sự cố gắng của các thầy cô và được mượn xe đạp đã giúp 7 em học sinh bỏ học trở lại trường.
Hiệu quả học tập ngày một nâng cao, tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp năm sau luôn cao hơn năm trước.
Có thể thấy, chương trình 100 xe đạp cho học sinh xa trường là chương trình thiết thực.
Cần được nhân rộng, nhất là ở vùng sâu, vùng xa, nơi học sinh còn nhiều thiếu thốn.
Giúp các em giảm bớt khó khăn, thêm yên tâm và có.
Nghị lực đến trường.